Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 76 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2023.
Vào chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và tặng quà tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Trung tâm điều dưỡng thương binh Thuận Thành là đơn vị nuôi dưỡng, điều trị cho thương bệnh binh nặng tập trung.
Có số lượng thương binh đông nhất và thương tật nặng nhất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đến thăm trung tâm, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng, phấn khởi về sức khỏe, tinh thần của các đồng chí thương bệnh binh.
Cũng như điều kiện cơ sở vật chất, sinh hoạt của trung tâm không ngừng được cải thiện.
Hiện trung tâm đang chăm sóc điều trị cho 95 thương bệnh binh nặng hạng 1 trên 4 bị thương trong thời kỳ kháng chiến chống Pháp.
Chống Mỹ và trong thời kỳ bảo vệ xây dựng đất nước.
Xúc động, khâm phục và tự hào về những hy sinh đóng góp của các đồng chí vào sự nghiệp đấu tranh và bảo vệ Tổ quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các đồng chí thương binh bệnh binh vượt qua những khó khăn vất vả về mặt thể chất.
Tiếp tục giữ gìn, phục hồi sức khỏe, phát huy phẩm chất tàn nhưng không phế, là những tấm gương về lòng dũng cảm.
Đức hy sinh, góp phần tạo nguồn lực để cùng các cán bộ nhân viên trung tâm thực hiện tốt chính sách của Đảng và Nhà nước ta.
Đối với người có công với cách mạng.
Cấp ủy, chính quyền tỉnh Bắc Ninh, huyện Thuận Thành cần tiếp tục quan tâm hơn nữa để Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành.
Tiếp tục đoàn kết, đồng lòng, nêu cao đạo lý uống nước nhớ nguồn, xác định việc chăm lo các thương bệnh binh là vinh dự, là trách nhiệm.
Góp phần thực hiện tốt chính sách đền ơn đáp nghĩa của.